Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can với bốn đối tượng.
Về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, qua quá trình tổ chức các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Diễn Châu bắt giữ bốn đối tượng.
Gồm Đào Anh Dũng, chú tại tỉnh Hà Tĩnh, Trần Công Danh, Đinh Văn Hảo và Nguyễn Thế Dũng cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Được biết, Đào Anh Dũng, Hảo và Danh là công nhân trong một đơn vị đang thi công tuyến cao tốc Bắc Nam.
Sau khi được giao 5 thùng dầu diesel để phát điện, ba đối tượng đã bán 2 thùng dầu cho Nguyễn Thế Dũng.